Chiều ngày hôm qua, giữa giao lộ Trường Chinh Chế Lan Viên, phường Tây Thạnh, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh đã xuất hiện một hố tử thần có đường kính hơn 1 mét. Tại hiện trường, hố tử thần có đường kính hơn 1 mét, sâu 2 mét và khoét hàm ếch rộng xung quanh. Mặt đường quanh hố bị rạn, giao thông qua giao lộ gặp nhiều khó khăn. Nhận tin.
Lực lượng thanh tra giao thông, nhân viên cầu đường cùng nhân viên cấp thoát nước nhanh chóng có mặt phối hợp khắc phục sự cố. Cơ quan chức năng đã đổ hai xe đá lấp tạm thời hố tử thần tránh gây tai nạn trong đêm.